Nhận lời mời của Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Bồ Đào Nha, đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Hoàng Bình Quân.
Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương dẫn đầu đã tham dự Đại hội 20 của Đảng Cộng sản Bồ Đào Nha.
Được tổ chức tại Almada, Bồ Đào Nha từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 12.
Với chủ đề Đảng Cộng sản Bồ Đào Nha đồng hành cùng người lao động và nhân dân, dân chủ và chủ nghĩa xã hội.
Đại hội đã triệu tập 1.200 đại biểu chính thức cùng nhiều khách mời và đại diện các lực lượng chính trị cánh tả.
Tiến bộ, tổ chức quần chúng, xã hội, nghề nghiệp của Bồ Đào Nha.
Đại hội đã nghe báo cáo chính trị và 120 tham luận, định ra phương hướng và đường lối hoạt động của Đảng trong thời gian tới.
Đồng chí Jeronimo de Soa được bầu lại làm Tổng bí thư của Đảng.
Trong khuôn khổ tham dự đại hội, đồng chí Hoàng Bình Quân hội đàm với đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Bồ Đào Nha.
Trao điện mừng của Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam cho đồng chí Tổng Bí thư Cộng sản Bồ Đào Nha.
Hai bên trao đổi về tình hình của mỗi đảng, mỗi nước, quan hệ giữa hai đảng, hai nhà nước, một số vấn đề khu vực và quốc tế.
Trong đó vấn đề Biển Đông và một số biện pháp, phương hướng để tăng cường hơn nữa quan hệ hai đảng.
Nhằm góp phần đem lại lợi ích cho mỗi đảng, mỗi nước và nhân dân hai nước.
Đảng Cộng sản Bồ Đào Nha đánh giá cao việc Đảng ta cử đoàn cấp cao sang dự đại hội.
Thể hiện sinh động truyền thống đoàn kết, gắn bó giữa hai đảng.
Chúng tôi rất mừng được đón tiếp nhiều đoàn đại biểu cấp cao tới dự đại hội, đặc biệt là đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đây là cơ hội rất tuyệt vời để trao đổi ý kiến về hoạt động cũng như mục tiêu của các đảng cộng sản.
Chúng tôi đánh giá rất cao tầm quan trọng của việc tăng cường mối quan hệ giữa hai đảng.
Trong bối cảnh tình hình thế giới hiện nay diễn biến rất phức tạp.
Chúng tôi cho rằng việc tăng cường mối quan hệ giữa các đảng cộng sản có ý nghĩa rất quan trọng.
đối với công cuộc bảo vệ hòa bình và quyền tự quyết dân tộc.
Mở ra một con đường mới hướng tới bình đẳng, tiến bộ xã hội ở mỗi nước và trên phạm vi toàn thế giới.
Nhân dịp này, đồng chí Hoàng Bình Quân cũng đã làm việc với Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Bồ Đào Nha.
Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Quốc hội Bồ Đào Nha thảo luận các biện pháp cần thiết để củng cố và mở rộng quan hệ hợp tác giữa Việt Nam Bồ Đào Nha.
Nhất là trong một số lĩnh vực có nhiều tiềm năng như phát triển hạ tầng, năng lượng sạch, kinh tế biển.